Theo Sở Y tế tỉnh Ninh Bình, sau hai lần lấy mẫu xét nghiệm, bệnh nhân thứ 18 đang được cách ly và điều trị tại Ninh Bình đã cho kết quả âm tính.
Bệnh nhân thứ 18 là một du học sinh trú tại xã Tân Phong, huyện Vũ Thư, tỉnh Thái Bình. Sau khi được điều trị tích cực đã có kết quả xét nghiệm hai lần âm tính.
Bệnh nhân tiếp tục được cách ly điều trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Ninh Bình và chờ ngày xuất viện.
Hiện tại, tỉnh Ninh Bình đang có 1.350 trường hợp đang được cách ly theo dõi hoặc giám sát, trong đó trong ngày 14 tháng 3 đã có 72 trường hợp đã hết thời hạn cách ly.